Tại Rome, Đảng bộ vùng Veneto của Đảng Cộng sản Italy PCI đã tổ chức cuộc hội thảo toàn quốc về cách mạng Việt Nam.
Hội thảo có sự tham gia của nhiều đảng viên Đảng Cộng sản Italy kỳ cựu.
Đại sứ Việt Nam tại Italy Cao Chính Thiện đã đại diện cho Đảng Cộng sản Việt Nam tham dự hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc và con đường đi lên xã hội chủ nghĩa của Việt Nam.
Bày tỏ sự ngưỡng mộ và đánh giá cao vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh trong việc đưa dân tộc Việt Nam đi đến độc lập, thống nhất và phát triển.
Một số đảng viên Đảng Cộng sản Italy cũng đề cập, phân tích những công lao và đóng góp to lớn của cố đại tướng Võ Nguyên Giáp trong việc hình thành, phát triển học thuyết quân sự đường lối chiến tranh nhân dân Việt Nam.
Cách mạng Việt Nam có tầm quan trọng rất lớn đối với Đảng Cộng sản Italy, là một mô hình để Đảng Cộng sản Italy nghiên cứu học hỏi.
Đảng Cộng sản Italy mong muốn tìm hiểu về Việt Nam, về sự phát triển và con đường tiến lên chủ nghĩa xã hội của Việt Nam để trong tương lai có thể thúc đẩy áp dụng tại Italy.
Việt Nam đã chứng tỏ được mô hình tiến lên chủ nghĩa xã hội có thể thành công và Đảng Cộng sản Italy muốn tăng cường quan hệ với Đảng Cộng sản Việt Nam cũng như các đảng cộng sản khác trên thế giới.
Phát biểu tại hội thảo, Đại sứ Cao Chính Thiện nhấn mạnh, thắng lợi của cách mạng Việt Nam là nhờ tinh thần đoàn kết của nhân dân Việt Nam.
Được tập hợp dưới ngọn cờ do.
Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo. Mối quan hệ giữa PCI và Đảng Cộng sản Việt Nam luôn được củng cố và ngày càng khăng khít.
Việc PCI tổ chức cuộc hội thảo này sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ thắm tình hữu nghị giữa hai dân tộc Italy và Việt Nam.
Cũng nhân dịp này, Đại sứ Cao Chính Thiện đã chuyển lời của lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam mời Tổng bí thư PCI Mauro Alboresi sang thăm Việt Nam vào thời điểm thích hợp trong năm nay.